Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, tức ngày 6 tháng 3, gió mùa đông bắc sẽ ảnh hưởng đến khu vực vùng núi phía Bắc.
Gây mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Sang đến ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 3 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Do sự tăng cường của không khí lạnh nên nền nhiệt tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ cũng giảm nhẹ.
giao động từ 14 đến 24 độ, trời rét cả ngày.
Ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên cũng xuất hiện mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Về nhiệt độ, do nằm xa khối không khí lạnh nên nền nhiệt tại đây có giảm nhưng không quá nhiều.
Cao nhất ngày sẽ ở trong ngưỡng 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Tương tự trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các vùng trũng thấp ven sông.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm, ngày đêm giao động từ 15 đến 26 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng chịu tác động của không khí lạnh dồn xuống nên cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Riêng phần Nam Trung Bộ ít chịu tác động của không khí lạnh nên phổ biến ít mưa, trưa chiều hửng nắng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng giảm đôi chút, cao nhất trong 3 ngày tới giao động từ 28 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo là ngày nắng giáo, về đêm mưa cũng ít có khả năng xảy ra.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có.
Nhiều biến động đáng kể, ngày đêm trên khu vực vẫn giao động từ 17 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây cũng phổ biến ít mưa, ngày có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều dao động từ.
năng nóng cục bộ sẽ tiếp tục có khả năng xuất hiện ở một số nơi tại khu vực miền đông nam bộ khi mức nhiệt tại đây có thể vượt ngưỡng ba mươi năm độ
Khả năng xuất hiện ở một số nơi tại khu vực miền Đông Nam Bộ khi mức nhiệt tại đây có thể vượt ngưỡng 35 độ.